Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 29 tháng 1, tại cố đô Luang Prabang, Lào, Hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN đã khai mạc.
Khởi đầu cho năm ASEAN 2024 với chủ đề ASEAN thúc đẩy kết nối và tự cường.
Đoàn Việt Nam do Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn dẫn đầu tham dự hội nghị.
Các nước chúc mừng Lào đảm nhiệm trọng trách Chủ tịch ASEAN vào thời điểm quan trọng trong tiến trình xây dựng cộng đồng.
Với việc ASEAN cơ bản hoàn tất tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025 để chuyển tiếp sang tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2045.
Các bộ trưởng cam kết ủng hộ và phối hợp triển khai các ưu tiên của ASEAN với hai thành tố trung tâm là tự cường và kết nối năm 2024.
Với các ưu tiên trên cả ba trụ cột chính trị, an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội.
Các nước tin tưởng rằng các kết quả của năm 2024 sẽ tiếp thêm sức mạnh cho hợp tác khu vực.
Khẳng định uy tín, vị thế và vai trò của ASEAN.
Các bộ trưởng cũng nhấn mạnh cần kiên trì với cách tiếp cận cân bằng và hài hòa của ASEAN trong quan hệ với bên ngoài.
Khuyến khích các đối tác tham gia trách nhiệm, đóng góp xây dựng và hợp tác thiết thực với ASEAN.
Cùng củng cố cấu trúc khu vực mở, minh bạch, bao trùm và dựa trên luật pháp quốc tế, từ đó đề cao vai trò trung tâm của ASEAN.
Trao đổi về tình hình quốc tế và khu vực, các nước tái khẳng định lập trường nguyên tắc của ASEAN.
Về các vấn đề cùng quan tâm như Biển Đông, Myanmar, bán đảo Triều Tiên, xung đột Nga-Ukraine, Trung Đông.
Bày tỏ quan ngại và chia sẻ quan điểm, nỗ lực ứng phó các thách thức đang nổi lên như biến đổi khí hậu, an ninh năng lượng, an ninh lương thực.
Các bộ trưởng đã thảo luận thẳng thắn về tình hình Biển Đông, nhấn mạnh mong muốn xây dựng Biển Đông hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng.
Cam kết thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Hướng tới xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC thực chất, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế.
trong đó có công ước liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai